Tại Hà Nội, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam phối hợp với USS tổ chức hội thảo vai trò của tư nhân trong cung cấp dịch vụ công.
Thực tiễn thời gian qua, rất nhiều dịch vụ công có sự tham gia của khối doanh nghiệp tư nhân như hàng không, đường sắt, hạ tầng đường bộ, công chứng, thừa phát lại và đều đang có kết quả khá tốt.
Tuy nhiên, một vấn đề đặt ra cần phân tích đó là liệu có biến độc quyền nhà nước thành độc quyền tư nhân, làm thế nào bảo đảm chất lượng dịch vụ, chống gian lận lừa đảo, chống tham nhũng sân sau.
Do đó, tại cuộc hội thảo này, nhiều ý kiến quan điểm đã được đưa ra xoay quanh vai trò của nhà nước trong việc bảo hộ quyền tài sản, quyền kinh doanh, thiết lập các tiêu chuẩn, quy chuẩn chung, giải quyết tranh chấp.